Bên cạnh vaccine tiêm thông thường thì một số quốc gia đã bắt đầu nghiên cứu những dạng vaccine khác. Điển hình như một nhóm nhà nghiên cứu Trung Quốc cho biết, vaccine hít CanSino tạo ra phản ứng miễn dịch cao gấp 7 đến 11 lần cho người tiêm hai mũi Sinovac so với tiêm liều thứ ba cùng loại. Các nhà khoa học thuộc Trung tâm Kiểm soát.
Nhà dịch tễ học và virus học hàng đầu Trung Quốc Chen Wei và nhân viên của công ty CanSino Biologics.
Đã tiến hành nghiên cứu trên 420 người đã tiêm hai liều Sinovac.
Kết quả cho thấy những người dùng liều tăng cường bằng vaccine dạng hít của CanSino.
Có phản ứng kháng thể trung hòa mạnh hơn 7 đến 11 lần so với những người tiêm mũi thứ ba Sinovac.
Khi so sánh với mũi ba Sinovac về phản ứng trước Delta, vaccine dạng hít của CanSino.
Có khả năng trung hòa chéo cao hơn từ 18 đến 24 lần.
Sau 28 ngày sử dụng như liều tăng cường.
Nghiên cứu cũng chỉ ra ở những người dùng vaccine dạng hít CanSino làm liều tăng cường.
Có ít trường hợp phản ứng bất lợi như mệt mỏi, đau đầu, sốt, khô miệng hoặc sưng cổ họng.
Kết quả nghiên cứu được đăng trên nền tảng Preprint with The Lancet tuần trước nhưng chưa được bình duyệt.
CanSino, công ty có trụ sở ở Thiên Tân, Trung Quốc cho biết, vaccine dạng hít là phương pháp.
Không xâm lấn và dễ dàng sử dụng, với mục tiêu cung cấp bảo vệ nhanh chóng.
Thường xuyên và quy mô lớn.
Đây là vaccine sử dụng công nghệ vector, trong khi Sinovac là vaccine bất hoạt.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã khuyến nghị các quốc gia dùng vaccine bất hoạt để tiêm liều đầu tiên.
Nên sử dụng vaccine mRNA hoặc vector để tiêm liều thứ hai hay liều tăng cường nhằm bảo vệ tốt hơn.
Tuy nhiên, vaccine CanSino sẽ cần trải qua các thử nghiệm lâm sàng trước khi được phê duyệt.
Một thử nghiệm lâm sàng ở người với 13.000 người đã tham gia đăng ký.
Trên cơ sở dữ liệu Clinical Trials tháng trước.
Thử nghiệm nhằm đánh giá hiệu quả của vaccine dạng hít và nghiên cứu chính thức dự kiến hoàn thành vào tháng 4.
Cho đến nay, không thể biết chính xác thời điểm tăng cường vaccine phòng COVID-19 có hiệu lực hoàn toàn.
Các chuyên gia cho hay không chắc chắn bạn sẽ được bảo vệ thêm ngày sau khi tiêm liều tăng cường.
Bởi thông thường cần mất vài ngày hoặc vài tuần để các tế bào nhớ tạo ra nhiều kháng thể hơn.
Tuy nhiên, có thể giữa tuần đầu tiên và tuần thứ hai.
Cơ thể bắt đầu có sự gia tăng đáng kể khả năng bảo vệ của mũi tiêm tăng cường.
Tiến sĩ Amesh A. Adalja, Trung tâm An ninh Y tế John Hopkins, đồng ý rằng.
Hầu hết mọi người sẽ có một tác động tích cực từ mũi tiêm tăng cường trong vòng một tuần.
Nhưng hiệu quả đầy đủ sẽ xuất hiện sau 2 tuần.
Theo dõi những người tham gia thử nghiệm vaccine Pfizer trong 100 ngày sau khi tiêm vaccine cho thấy.
Tác dụng tích cực của tiêm tăng cường có thể bắt đầu ngay sau 7 ngày.
Trong thử nghiệm.
Tỷ lệ những người được tiêm mũi Pfizer tăng cường mắc COVID-19 có triệu chứng thấp hơn nhiều trong thời gian.
Từ một tuần cho đến 2 tháng sau khi tiêm mũi tăng cường so với những người chỉ tiêm mũi tăng cường giả dược.
Kết quả có thể tương tự với mũi tiêm Moderna tăng cường.
Đối với vaccine Johnson Johnson, các nhà nghiên cứu cho hay.
Khi tiêm nhắc lại vào thời điểm 6 tháng sau mũi tiêm duy nhất.
Mức độ kháng thể tăng gấp 9 lần một tuần sau đó.
Các mức kháng thể đó tiếp tục tăng lên cao gấp 12 lần sau một tháng tiêm nhắc lại.
Theo những nghiên cứu hiện có, nếu dùng vaccine Pfizer để tiêm mũi 3 sau khi đã tiêm mũi 2 AstraZeneca.
Có lẽ tác dụng phụ sẽ nặng hơn một chút nhưng không đáng lo ngại.
Hơn nữa, lợi ích của mũi tăng cường là rất lớn khi tăng mạnh khả năng bảo vệ trước COVID-19.
Nghiên cứu của Đại học Oxford cho thấy trong số những người được tiêm mũi một là AstraZeneca.
Mũi hai là Pfizer, có khoảng 78% bị mệt mỏi so với 53% số người tiêm đủ hai mũi Pfizer.
Trong khi đó, khoảng 65% những người tham gia nghiên cứu bị đau đầu khi tiêm trộn AstraZeneca với Pfizer.
Những triệu chứng khác như là đau khớp, sốt và đau nhức cơ cũng có tỷ lệ tương tự.
Nhìn chung, tác dụng phụ không kéo dài, thông thường chỉ trong khoảng 2 ngày.
Nghiên cứu trên không xét đến tác động của mũi ba, tức là mũi vaccine tăng cường.
Tuy nhiên, nó cũng cho thấy nếu sử dụng cùng loại vaccine để chích mũi ba.
Tác dụng phụ có thể ít hơn so với đổi sang vaccine khác nếu hai loại này khác công nghệ.
Dù có thể có tác dụng phụ, lợi ích của việc tiêm mũi ba là có thật.
Một nghiên cứu của Cơ quan An ninh Y tế Vương quốc Anh UKHSA được công bố gần đây cho thấy rằng.
Tuần sau khi tiêm liều tăng cường của Pfizer, khả năng bảo vệ khỏi nhiễm bệnh là 90.
Ở những người đã tiêm AstraZeneca trước đó và 94% đối với Pfizer.
Dù chưa có dữ liệu về khả năng bảo vệ chống nhập viện hay là tử vong sau mũi ba.
Giáo sư Wei Shan Lim thuộc Ủy ban hỗn hợp về tiêm chủng và miễn.
Dịch Anh cho rằng tỷ lệ nhiễm này có lẽ còn cao hơn 93.
Nhìn chung, những tác dụng phụ phổ biến nhất khi tiêm ba mũi là sốt, nhức đầu, mệt mỏi và đau tại chỗ tiêm.
Tuy nhiên, hầu hết các biểu hiện này đều nhẹ hoặc trung bình.
Một số người còn gặp phải các triệu chứng như là tiêu chảy, nôn mửa, đau cơ và khớp.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC.
Ngoài ra, một số người tiêm liều 3 báo triệu chứng nổi hạch dưới nách.
Nhưng đây là biểu hiện không đáng lo ngại vì nổi hạch là dấu hiệu bình thường cho thấy.
Đang xây dựng lớp bảo vệ trước virus corona.
Tuy nhiên, những người không cảm thấy triệu chứng gì sau khi tiêm cũng không cần phải lo lắng.
Trang tin NPR dẫn lời giáo sư dịch tễ học Charles Baker nói rằng.
Nếu không thấy tác dụng phụ gì thì cũng không có nghĩa là vaccine không hiệu quả.
Mà chỉ là phản ứng trong cơ thể của bạn không thể hiện ra ngoài mà thôi.
Tạo Moderna, Pfizer cảnh báo vaccine bị giảm hiệu quả trước biến thể Omicron.
Có lẽ thế giới đang chứng kiến cơn tàn phá của dịch bệnh.
Đây là cơn đại dịch khủng khiếp.
Nhất khiến những người đang sống phải dè chừng và tôn trọng tự nhiên hơn.
Những tưởng tiêm vaccine là có thể an toàn.
Tuy nhiên mới đây, lãnh đạo Moderna, Pfizer cảnh báo vaccine bị giảm hiệu quả trước biến thể Omicron.
Cụ thể, Tổng giám đốc điều hành hãng dược Moderna Stephanie Bancel.
Đã đánh giá vaccine ngừa COVID-19 có khả năng không hiệu quả đối với biến thể Omicron như những biến thể khác.
Trả lời phỏng vấn tờ The Financial Times vào ngày 30 tháng 11.
Lãnh đạo hãng dược Mỹ Moderna nhận định mức độ hiệu quả của vaccine đối với biến thể Omicron khó đạt mức độ như với biến thể Delta.
Ông Bansal nói.
Tôi cho rằng độ hiệu quả sẽ giảm mạnh.
Tôi chỉ không biết là bao nhiêu vì chúng ta cần chờ dữ liệu, nhưng toàn bộ các nhà khoa học tôi đã liên lạc đều đánh giá rằng chuyện này sẽ không tốt đẹp.
Ông Bansal lặp lại.
Những nhận định khác cho rằng.
Số lượng đột biến cao ở vị trí protein gai của virus.
Bộ phận giúp virus bám vào tế bào để.
Có thể giúp virus có khả năng kháng vaccine và cần chỉnh sửa các vaccine hiện có.
Những bình luận của ông Bansal đã khiến thị trường tài chính bị ảnh hưởng trước lo ngại những tác động của virus có thể khiến đại dịch kéo dài.
Trước đó, vị lãnh đạo của Moderna ước tính có thể mất vài tháng mới có thể phát triển vaccine hiệu nghiệm trước biến thể Omicron.
Chủ tịch Albert Bourla của hãng Pfizer vào ngày 29 tháng 11 cũng cho rằng vaccine hiện nay có thể giảm hiệu quả đối với biến thể Omicron.
Theo CNBC, mặt khác, ông khẳng định tự tin rằng thuốc trị COVID-19 của Pfizer có tên là Paxlovid sẽ hiệu quả trước biến thể này.
Tin tốt là khi nói về liệu pháp điều trị của chúng tôi, nó được thiết kế với thực tế được dự báo là hầu hết những đột biến xuất hiện tại phần gai.
Vì vậy điều đó sẽ giúp tôi rất tự tin rằng loại thuốc này sẽ không bị ảnh hưởng bởi virus, ông Bourla nói.
Pfizer đã nộp đơn xin phép cơ quan quản lý dược phẩm Mỹ cấp phép sử dụng khẩn cấp.
Cho Paxlovid. Công ty công bố kết quả thử nghiệm lâm sàng đối với người trưởng thành cho thấy thuốc này giúp giảm tỷ lệ nhập viện và tử vong đến 89.
Khi được uống kết hợp với một loại thuốc HIV trong 3 ngày từ khi biểu hiện triệu chứng COVID-19.